Cũng trong chiều 28 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên vụ án xét xử vụ trùm giang hồ Quân Xa Lộ.
Bị chém tử vong từng gây rúng động dư luận.
Trong đó, Võ Thùy Linh bị cáo buộc là chủ mưu và bị tuyên phạt mức án 18 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, không oan sai.
Quá trình điều tra và thẩm vấn công khai tại tòa, bị cáo Võ Thùy Linh không thừa nhận hành vi phạm tội.
Không thừa nhận chỉ đạo đồng bọn sát hại Mai Văn Quân, Quân Xa Lộ.
Viện kiểm sát đánh giá hành vi của các bị cáo là coi thường pháp luật, phạm tội có tính chất côn đồ.
Xâm phạm tính mạng người khác, nguy hiểm cho xã hội nên cần phải xử lý nghiêm nhằm răng đe.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Võ Thùy Linh 18 năm tù, Hồ Thanh Phương, Lý Văn Tư, Vương Vũ Hoàng.
Nguyễn Ngọc Thạch cùng mức án chung thân.
Các bị cáo khác là đồng phạm của Linh bị tuyên phạt từ 2 đến 19 năm tù về cùng tội giết người.